Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức 16 giờ của truyền hình Nhân dân.
Trong kháng chiến chống Pháp và Mỹ, lực lượng cách mạng của ta đã xây dựng phát triển nhiều vùng lõm chính trị.
Ngay trong lòng địch để làm vùng đệm và làm bàn đạp tấn công vào các trụ sở của địch.
Tại thành phố Đà Nẵng có một vùng lõm chính trị quan trọng, nơi đã nuôi dưỡng hôn đúc nhiều gương chiến đấu gan dạ anh dũng.
Cùng với sự kiên cường bất khuất của nhân dân trong việc nuôi giấu bảo vệ cán bộ.
Mời quý vị cùng về thăm di tích lịch sử căn cứ K20, địa bàn từng là nơi đứng chân quan trọng.
Để các lực lượng cách mạng tiến công địch ngay tại nội ô của thành phố Đà Nẵng.
Cũng như những đứa trẻ khác cùng thời sống tại xóm đồng xóm cát.
Từ rất nhỏ, ông Trung đã tham gia cách mạng.
Ông cùng bà con nơi đây che giấu nuôi dưỡng hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ của ta.
Tổ chức nhiều trận đánh vang danh tại thành phố Đà Nẵng nói riêng và cả khu 5 ngày đó nói chung.
Bí thư đoàn của.
Quận giao cái nhiệm vụ gì thì chúng tôi thực hiện cái nhiệm vụ đó.
Chủ yếu tức là rải tiền đơn ở các khu vực tập trung đông dân cư.
Và tham gia là đặt mìn, đánh thuốc nổ ở các cái khu vực mà có điều kiện thì chúng tôi tham gia.
Tất cả người dân ở đây đều là cái địa đạo, là hầm hoặc là cơ sở nòng cốt.
Để phát triển ra cái vùng ven của thành phố Đà Nẵng.
Từ năm 1963 đến ngày giải phóng.
K20 được lựa chọn làm trung tâm đầu não của cách mạng quận 3.
Là khu vực trọng yếu để lực lượng vũ trang triển khai kế hoạch tổ chức xuất quân tấn công địch.
Trong kháng chiến chống Mỹ thì như vậy là chúng ta đã xây dựng được một cơ sở này.
Đó là một vấn đề mà chúng ta thấy rất là tự hào và phát huy được.
Cái vai trò của người dân trong thành phố Đà Nẵng này.
Cho nên từ cái cơ sở đó như vậy là chúng ta có cái cơ sở để hoạt động và chiến đấu giành thắng lợi.
Cho đến năm 1900.
Ngày nay, di tích lịch sử cấp quốc gia căn cứ cách mạng K20 vẫn còn lưu giữ được nhiều hầm bí mật.
Và những kỷ vật của nhân dân, cán bộ chiến sĩ năm xưa.
Nơi đây trở thành một địa chỉ đỏ quan trọng không chỉ đối với nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Mà còn là điểm tham quan về nguồn hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Thưa quý vị và các bạn, 6 bộ phim Điện Biên Phủ, Hồi ức Điện Biên.
Chuyện những người lính già, đồng hành cùng lịch sử, chia lửa cùng Điện Biên.
điện biên phủ niềm hy vọng
Niềm hy vọng được khởi chiếu miễn phí phục vụ khán giả vào 20 giờ từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5.
Tại hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương ở Hà Nội.
Đây là những bộ phim do các nghệ sĩ của hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương thực hiện.
Trong những năm tháng ác liệt nhất của cuộc chiến tranh chống thực dân Pháp xâm lược.
Và quá trình xây dựng phát triển đất nước cho đến ngày nay.
Sự kiện này sẽ làm cầu nối giữa khán giả với lịch sử dân tộc, giữa vùng đất Điện Biên anh hùng.
Với cả nước để lớp lớp thế hệ mãi biết ơn, tri ân và tự hào vì cha ông ta đã làm nên lịch sử hào hùng.
Và vị thế của đất nước Việt Nam hôm nay.
Phát triển hạ tầng giao thông mang tính kết nối tiểu vùng, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Cùng với sự hỗ trợ trong cải cách thủ tục hành chính.
Thời gian tới, Thái Nguyên tiếp tục là điểm sáng thu hút đầu tư khi trong 4 tháng đầu năm 2000.
Địa phương này đã cấp mới cho 7 dự án FDI với tổng số vốn hơn 470 triệu đô la Mỹ.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên hiện đang có hai tuyến giao thông trọng điểm là đường vành đai 5 vùng thủ đô Hà Nội.
Và tuyến đường liên kết vùng Thái Nguyên Bắc Giang Vĩnh Phúc đang khẩn trương thi công.
Dự kiến khi hoàn thành sẽ là động lực thu hút đối với các nhà đầu tư vào tỉnh.
Năm 2023, Thái Nguyên tiếp tục xếp thứ hai cả nước về chỉ số hài lòng đối với sự phục vụ.
Của cơ quan hành chính nhà nước.
Xếp thứ hai về chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh.
Xếp thứ 6 về cải cách hành chính.
Trong năm 2023, Thái Nguyên thu hút 58 dự án FDI.
Lũy kế đến nay, địa phương này thu hút 218 dự án FDI với tổng vốn đăng ký 11,2 tỷ đô la.
Từ đầu tháng 4 đến nay, việc khai thác đá tại các mỏ đá nằm sát đường bộ cao tốc đoạn Nha Trang Cam Lâm.
Tỉnh Khánh Hòa đã làm bụi đá phát tán, hạn chế tầm nhìn của lái xe khi lưu thông.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đường bộ cao tốc đoạn Nha Trang Cam Lâm có chiều dài gần 50 km.
Nằm toàn bộ trên địa phận tỉnh Khánh Hòa, bắt đầu khai thác từ tháng 5 năm hai nghìn.
Hiện nay trên lý trình km 48 đến km 51 thuộc địa phận thành phố Cam Ranh.
Có hiện tượng bụi do quá trình khai thác tại các mỏ đá hai bên đường.
Làm hạn chế tầm nhìn của người đi trên đường cao tốc.
Nếu như mà có sự cố đó thì mình cũng lo sợ nó bắn đá vô.
Kính thì nó nguy hiểm, khuất cái tầm nhìn của mình thì cái đó mình hạn chế tốc độ lại.
Nhưng mà nói chung thì nó cũng mất an toàn mình.
Công ty và ban quản lý dự án cũng đã có gửi công văn đến các sở và địa phương.
Phản ánh tình trạng gây bụi mất an toàn giao thông trên tuyến như thế.
Hiện nay đến thời điểm này thì cũng chưa có cái phản hồi từ các cơ quan chức năng.
Về địa phương.
Ngành chức năng đã đề nghị các chủ cơ sở khai thác khoáng sản cần bảo vệ môi trường.
Theo yêu cầu tại báo cáo đánh giá tác động môi trường.
xin kính chào và hẹn gặp lại